Sau khi khai báo thông tin với trạm y tế, người F0 cách ly tại nhà sẽ được cấp phát gói thuốc A, gồm thuốc hạ sốt và thuốc nâng cao thể trạng.
Nếu có triệu chứng nhẹ, người F0 sẽ được nhân viên y tế đánh giá tình trạng sức khỏe, được ký cam kết và cấp phát thuốc kháng virus gói C khi có chỉ định dùng thuốc.
Khi cảm thấy khó thở, thở hụt hơi, khó thở tăng lên khi vận động, nhịp thở khi nghỉ ngơi hơn 20 lần một phút hoặc đo SpO2 thấp hơn 96.
Người F phải liên hệ ngay với cơ sở quản lý người nhiễm COVID-19 tại nhà để được tư vấn, hỗ trợ.
Nếu có chỉ định nhập viện sẽ được cho sử dụng một liều duy nhất gói B gồm thuốc kháng viêm và thuốc chống đông trước khi chuyển viện.
Người dân khi tự xét nghiệm và phát hiện dương tính nên gọi đến trạm y tế phường, xã, thị trấn hoặc trạm y tế lưu động để được tiếp cận, đánh giá tình trạng bệnh.
Điều kiện cách ly để có hướng dẫn điều trị, chăm sóc phù hợp, cấp phát thuốc và can thiệp kịp thời khi có triệu chứng trở nặng, chuyển viện sớm.
Bên cạnh đó, F1 trong gia đình cũng được theo dõi, quản lý và bảo vệ, đặc biệt với gia đình có người cao tuổi hoặc có bệnh lý nền.
Về công tác triển khai tiêm vaccine cho trẻ em vào tối ngày hôm qua 23 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết là tính đến 17 giờ ngày hôm qua.
Có 13 quận, huyện, thị xã triển khai tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ 15 đến 17 tuổi.
Tại 79 điểm trường. Kết quả trong ngày đầu tiên đã thực hiện tiêm được 33.618 mũi cho học sinh lớp 10, 11.
Cũng theo CDC Hà Nội, thành phố sẽ triển khai tiêm cho hơn 300.000 học sinh từ 15 đến 17 tuổi của 286 trường trung học phổ thông, trường liên cấp, trường dạy nghề và giáo dục thường xuyên trên địa bàn.
Đợt tiêm lần này diễn ra trong 2 ngày là ngày 23 và ngày 24 tháng 11 và tiêm vét vào ngày 25 tháng 11.
Như vậy là tính đến ngày 23 tháng 11 đã có 27.
Tỉnh thành phố tiêm vaccine cho trẻ em đạt tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine hơn 22% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp khó lường với số ca cộng đồng dương tính với COVID tăng cao.
Tỉnh Quảng Nam đã kích hoạt các biện pháp phòng chống dịch ở mức cao nhất nhằm sớm kiểm soát dịch bệnh.
Trong ngày hôm qua, tỉnh Quảng Nam tiếp tục ghi nhận số ca mắc COVID-19 tăng cao với 97.
Ca với 58 ca cộng đồng.
Trong đó tại thành phố Tam Kỳ, trung tâm tỉnh lỵ của tỉnh Quảng Nam có 18 ca trong cộng đồng với nhiều nguồn lây rất phức tạp.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, ngoài việc truy vết khoanh vùng kiểm soát dịch bệnh.
Thành phố Tam Kỳ tạm dừng 7 hoạt động không thiết yếu trong vòng 14 ngày, gồm karaoke, massage, spa, rạp chiếu phim.
Tạm dừng bán chú tại các trường học trừ mầm non mẫu giáo và dừng hoạt động các trung tâm ngoại ngữ kỹ năng.
Địa phương yêu cầu công an thành phố xử phạt nghiêm trường hợp vi phạm.
Các địa phương khác cũng đã kích hoạt biện pháp phòng chống dịch để kiểm soát dịch.
Đặc biệt bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 24 tháng 11, tỉnh Quảng Nam sẽ triển khai đồng bộ ứng dụng PC Covid.
Phục vụ phòng chống dịch covid mười chín với 20 điểm kiểm soát ra vào tỉnh và khu vực công cộng.
Cả các cơ quan, đơn vị, cơ sở kinh doanh ăn uống trên toàn tỉnh địa bàn.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, đang tìm giấy tờ đã đánh rơi là những thông tin mà chúng ta vẫn thường thấy trên các trang mạng xã hội.
Tuy nhiên, ít ai ngờ rằng những thông tin này cũng có thể bị kẻ gian lợi dụng để lừa đảo.
Liên quan đến hình thức lừa đảo này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Hậu sinh năm 1996, trú tại xã Bình An, huyện Thăng Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào tháng 5 năm 2021, Nguyễn Văn Hậu dùng điện thoại di động vào trang tìm kiếm giấy tờ trên mạng xã hội Facebook.
Khi thấy có nhiều người đăng tin bị mất giấy tờ và có để lại số điện thoại, cho nên Hậu đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hậu đã chủ động gọi vào số điện thoại của những người đăng tin rồi đưa thông tin gian dối rằng.
Mình đã nhặt được giấy tờ và hiện nay đang giữ.
Sau đó yêu cầu nạn nhân chuyển tiền hậu tạ và tiền chuyển phát để Hậu trả lại giấy tờ.
Sau khi bị hại chuyển tiền cho Hậu thì Hậu chặn các cuộc gọi của những người này hoặc là từ chối không nghe máy.
Sau đó lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn này, Hậu đã thực hiện hành vi lừa đảo của nhiều người với số tiền chiếm đoạt hơn 18 triệu đồng. Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa cho biết đã tạm giữ hình sự đối với 6 đối tượng có liên quan đến vụ việc hàng chục quán.